Hướng tới kỷ niệm 72 năm Ngày Thương binh Liệt sĩ 27 tháng 7 năm 1947, 27 tháng 7 năm 2019.
Sáng nay, Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an dẫn đầu đoàn đại biểu của Bộ Công an.
Đã đến thăm và tặng quà hai gia đình liệt sĩ đang cư trú trên địa bàn thành phố Hà Nội.
Bộ trưởng Tô Lâm đã đến thăm gia đình liệt sĩ Lê Văn Sinh, nguyên cán bộ đại đội 2.
Trung đoàn Cảnh sát cơ động Công an thành phố Hà Nội, hy sinh vào ngày 4 tháng 3 năm 2011 trong khi làm nhiệm vụ.
Tiếp đó, Bộ trưởng Tô Lâm cùng đoàn đại biểu Bộ Công an đã đến thăm gia đình liệt sĩ Nguyễn Bắc Thảo.
Nguyên cán bộ Bộ Công an, chi viện Ty Công an Quảng Đà, nay là tỉnh Quảng Nam, thành phố Đà Nẵng.
Hy sinh năm 1962 trong khi tiến hành trinh sát địa bàn thuộc tỉnh Quảng Đà.
Thay mặt Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an, Bộ trưởng Tô Lâm đã tặng quà.
Ân cần thăm hỏi, động viên thân nhân gia đình các gia đình liệt sĩ đã nỗ lực khắc phục khó khăn.
Vươn lên xây dựng cuộc sống ổn định, sống gương mẫu, giữ gìn, phát huy truyền thống tốt đẹp của gia đình.
Bộ trưởng Tô Lâm nhấn mạnh sự hy sinh mất mát của các đồng chí đã góp một phần quan trọng.
Trong việc giữ gìn an ninh quốc gia, trật tự an toàn xã hội, là tấm gương sáng để những thế hệ công an kế tiếp.
Thấy mình có trách nhiệm hơn trong công tác giữ gìn sự bình yên, hạnh phúc cho nhân dân.
Đón nhận những phần quà ý nghĩa của lãnh đạo Bộ Công an, thân nhân các gia đình liệt sĩ Lê Văn Sinh và Nguyễn Bắc Thảo.
Đã bày tỏ lời cảm ơn chân thành trước sự quan tâm động viên của lãnh đạo Bộ Công an.
Và hứa sẽ nuôi dưỡng các con trưởng thành, kế thừa, phát huy truyền thống tốt đẹp của gia đình và hoàn thành tốt mọi nhiệm vụ được giao.